Như truyền hình nhân dân đã đưa tin về câu chuyện một người đàn ông ở tỉnh Ninh Bình đã hiến 6 tạng của mình để cứu sống 5 người đang mắc bệnh hiểm nghèo.
Sự việc một lần nữa lan tỏa những giá trị nhân văn giữa người và người. Người ra đi vẫn có thể mang sự sống đến cho người ở lại.
Bên cạnh đó, thì buổi phẫu thuật này cũng ghi dấu một thành tựu quan trọng trong kỹ thuật ghép tạng của các y bác sĩ Việt Nam.
Khi mà lần đầu tiên một ca ghép thận được thực hiện tại khu vực phía Nam và cùng với đó là một ca ghép phổi đòi hỏi những kỹ thuật rất phức tạp, nhưng các y bác sĩ của chúng ta đã thực hiện thành công.
Bệnh nhi 15 tuổi, quê ở tỉnh Lâm Đồng, đang dần phục hồi sức khỏe. Em là một trong 5 người được tiến hành ghép tạng từ người cho chết não.
Mới 15 tuổi nhưng em bị suy thận rất nặng. Ca ghép thận của em đã được phối hợp tiến hành bởi các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 2, Bệnh viện Thống Nhất và Bệnh viện Chợ Rẫy. Hai.
Tuần trước, quả thận từ Bệnh viện Việt Đức ở Hà Nội đã được chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh bằng đường hàng không.
Đội ngũ gồm các bác sĩ là chuyên gia đầu ngành về ghép tạng đã tiến hành ghép ngay trong đêm.
Những là đón Giáng sinh vui vẻ rồi là đón Tết vui vẻ mà cảm thấy ngày nào cũng vui, là con được cứu sống một cách rất là ngoạn mục như thế. Niềm vui hòa lẫn nước mắt, không chỉ là người nhà bệnh nhân mà còn cả các y bác sĩ.
Họ là những người trực tiếp tiến hành phẫu thuật ghép thận, chứng kiến sự nhân văn của tình người và cả những thành tiệu của y học.
Đứng về mặt chuyên môn thì tôi thấy rằng đây là một cái bước ngoặt chứng tỏ là Bệnh viện Nhi Đồng 2 về cái kỹ thuật ghép tạng cho trẻ em.
Cụ thể là ghép thận đã nâng lên một cái tầm cao mới.
Đây là một cái điều rất là nhân văn.
Và bản thân tôi thì cũng rất là xúc động.
Đây là một cái điều mà tôi tâm huyết.
Từ khi mà tôi học cái chuyên khoa thận thì tôi rất là tâm huyết về cái ghép chết não cho trẻ em.
Thì tôi rất là xúc động và rất là vui.
Việt Nam đã thực hiện thành công hàng nghìn ca ghép tạng.
Nhưng đây là trường hợp đầu tiên ca ghép thận cho trẻ em được thực hiện tại khu vực phía Nam.
Một thành tiệu rất đáng được ghi nhận của ngành y học nói chung.
Và ghép tạng nói riêng.
Dù đã ra đi, nhưng một phần cơ thể của người đã mất.
Vẫn có thể nối dài cho sự sống của những người ở lại.
Đây là cử chỉ nhân văn cao đẹp, rất đáng được trân trọng.
Không chỉ có những người hiến tạng mà cả các y bác sĩ cũng luôn cố gắng hết sức mình.
Để tính nhân văn được trao.

Những ca ghép tạng đầu tiên, đến nay thì các y bác sĩ Việt Nam đã có thể ghép 6 tạng cho 5 người vào cùng một thời điểm.
Những ca ghép tạng xuyên Việt, những ca ghép tạng phức tạp nhất.
Cũng đã được đội ngũ y bác sĩ giàu kinh nghiệm thực hiện thành công.
Kỹ thuật ghép tạng của Việt Nam hoàn toàn có thể sánh ngang tầm với thế giới.
Khi nhận được thông tin hiến tạng, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Đã phối hợp với Bệnh viện Việt Đức để tiến hành làm các thủ tục tiếp nhận.
Và tiến hành ghép tạng cho người tương thích.
Mọi việc được tiến hành một cách rất nhanh chóng vì họ hiểu rằng.
Sự mong mỏi của bệnh nhân đang chờ được ghép tạng.
Thế nhưng, trình tự những người ghép tạng cũng cần có sự công khai, minh bạch. Trong tương lai thì tôi nghĩ là để mà phối.
hầu hết những bệnh nhân được tiến hành ghép tạng
đều phối hợp với bệnh viện việt đức
Ưu tiên trẻ em trước, rồi ưu tiên người nào mà đang ở gần cái tạng đấy nhất. Đấy rất là rõ ràng. Hầu hết những bệnh nhân được tiến hành ghép tạng đều phục hồi sức khỏe và có những tiến triển rất tốt.
Ngay cả những ca ghép tạng đòi hỏi rất khó như ghép phổi.
Thì các y bác sĩ cũng đã thực hiện rất thành công. Lần đầu tiên chúng tôi lại gặp một trường hợp nó khó khăn như thế. Thế nhưng mà các.